Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Phạm Minh Chính.
ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một, giữ chức Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tuyên thệ nhậm chức.
Với 100% đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, Quốc hội chính thức thông qua nghị quyết.
Bầu ông Phạm Minh Chính giữ chức vụ Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo quy định của Hiến pháp năm 2013 và Luật Tổ chức Quốc hội năm 2014.
Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ mới tuyên thệ trước Quốc hội.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu nhậm chức, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những kinh nghiệm quý báu của chính phủ qua các thời kỳ.
Thấm nhuần phương châm đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Trước hết, lấy dân làm gốc và xuất phát từ quyền lợi, lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Trong đó, nhiệm vụ cấp bách quan trọng hàng đầu hiện nay của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Là tập trung trí tuệ, nguồn lực, các biện pháp linh hoạt, sáng tạo, nhất là chiến lược vaccine.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Kêu gọi sự chung sức, đồng lòng, nâng cao ý thức chấp hành và tinh thần tương thân tương ái.
Thương người như thể thương thân của nhân dân để chống dịch thành công.
Đồng thời đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Tiếp tục xây dựng, đề xuất cơ chế, chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp trong điều kiện khó khăn hiện nay.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng nhấn mạnh nhiệm vụ xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Trong chính phủ và chính quyền các cấp, đẩy mạnh hoàn thiện thể chế, phát triển nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, chủ động phát hiện, tháo gỡ những rào cản, điểm nghẽn về thể chế, cơ chế, chính sách.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước gắn với phát triển kinh tế xanh, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tiếp tục củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh, kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc.
Độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhất là an ninh con người, kiên trì giải quyết các tranh chấp về chủ quyền lãnh thổ, biển đảo bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển nhanh và bền vững đất nước trong điều kiện mới.